Thông báo của Ban Bảo vệ chăm sóc sức khỏe cán bộ Trung ương cho biết, đồng chí Trần Quốc Hương, sinh năm 1924, nguyên Bí thư Trung ương Đảng, nguyên trưởng Ban Nội chính Trung ương, nguyên Phó trưởng Ban Tổ chức Trung ương.
Sau một thời gian lâm bệnh, mặc dù được Đảng, Nhà nước, tập thể các giáo sư bác sĩ tận tình cứu chữa, gia đình hết lòng chăm sóc, nhưng do tuổi cao sức yếu, đồng chí đã từ trần vào hồi 10 giờ 10 phút ngày 11 tháng 6 năm 2020 tại Bệnh viện Thống nhất Thành phố Hồ Chí Minh.
Lễ viếng, lễ truy điệu, lễ an táng đồng chí Trần Quốc Hương sẽ được thông báo sau.